Lập quan hệ ngoại giao với Việt Nam. Trong 50 năm qua, chính phủ và nhân dân hai nước Việt Nam và Thụy Điển.
Đã vượt qua nhiều sự khác biệt, khó khăn, thách thức về khoảng cách địa lý xa xôi.
Để không ngừng vun đắp và chăm lo cho sự phát triển quan hệ hữu nghị tốt đẹp giữa hai quốc gia.
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu mối quan hệ tốt đẹp giữa hai nước này.
Thông qua chương trình Tạp chí Đối ngoại ngày hôm nay.
Nhưng trước tiên thì hãy cùng đến với phần điểm tin đối ngoại trong tuần.
chiều ngoài mùng tám tháng mười một
Tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Bộ trưởng Thương mại Hoa Kỳ.
Wilbur Ross cùng đoàn doanh nghiệp Hoa Kỳ thăm chính thức Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn coi trọng và đánh giá cao quan hệ đối tác toàn diện với Hoa Kỳ.
Mong muốn đưa quan hệ hai nước lên tầm cao mới.
Thủ tướng hoan nghênh sự hợp tác giữa Bộ Công Thương Việt Nam và Cơ quan đại diện Thương mại Hoa Kỳ.
Thời gian qua trong việc xây dựng kế hoạch hành động nhằm hướng đến cán cân thương mại hài hòa và bền vững giữa hai nước.
Đồng thời nhấn mạnh tầm chiến lược của lĩnh vực hợp tác năng lượng trong quan hệ song phương.
Thủ tướng đề nghị Hoa Kỳ tiếp tục quan tâm các lĩnh vực mà Việt Nam có nhu cầu lớn như năng lượng, cơ sở hạ tầng, y tế, hàng không, tài chính.
Sau cuộc tiếp, Thủ tướng, Bộ trưởng Thương mại Wilbur Ross cùng các quan chức hai nước đã chứng kiến lễ ký kết các hợp đồng thương mại quan trọng.
Chiều ngày 11 tháng 11 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng đã tiếp thống đốc tỉnh Saitama, Nhật Bản Motohiro Ono nhân chuyến thăm làm việc với các bộ ngành và địa phương của Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng tin tưởng Thống đốc Motohiro Ono sẽ có đóng góp tích cực vào thúc đẩy hợp tác giữa Saitama với các địa phương Việt Nam nói riêng và giữa Việt Nam với Nhật Bản nói chung.
Thống đốc Motohiro Ono khẳng định Saitama luôn coi trọng đặc biệt quan hệ với Việt Nam.
Luôn tạo mọi điều kiện cho người Việt Nam sinh sống, học tập và làm ăn tại địa phương. Chiều cùng ngày tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng tiếp Chủ tịch Tập đoàn Tài chính Hana của Hàn Quốc Kim Trung Tai. Thủ tướng cho biết hiện có khoảng hơn 6.000 doanh nghiệp Hàn Quốc hoạt động tại Việt Nam và khoảng 160.000 kiều dân Hàn Quốc sinh sống, làm việc tại Việt Nam và có hơn 180.000 người Việt đang sinh sống, học tập tại Hàn Quốc. Do đó, việc thúc đẩy hợp tác tài chính giữa hai nước nói chung, việc Tập đoàn Tài chính Hana trở thành cổ đông chiến lược của BIDV nói riêng sẽ đem lại hiệu quả phát triển quan hệ kinh tế thương mại hai nước. Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam sẽ tạo mọi điều kiện cho các doanh nghiệp Hàn Quốc đến làm ăn tại Việt Nam. Chiều ngày 12 tháng 11 tại trụ sở Chính phủ, Thủ tướng tiếp Viện
Quốc hội đề nghị ông Boris Rhein và chính quyền bang Hessen tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp Việt Nam đang hoạt động tại bang này. Chiều cùng ngày tại trụ sở Chính phủ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Tiếp Chủ tịch Nghị viện bang Hessen Đức, ông Boris Rhein.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đề nghị.
Hai bên cần khuyến khích các doanh nghiệp Đức sang Việt Nam đầu tư vào các lĩnh vực Việt Nam có nhu cầu.
Và bang Hessen có thế mạnh như hóa chất, dược phẩm, cơ khí chế tạo, công nghiệp phụ trợ.
Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh đã tiếp Bộ trưởng Phát triển Kinh tế và Công nghệ Slovenia.
Jakov Posivasek sang thăm Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh khẳng định Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn thúc đẩy quan hệ.
Với các đối tác truyền thống, trong đó có Slovenia.
Đặc biệt là trong lĩnh vực thương mại và đầu tư, Phó Thủ tướng đề nghị Slovenia thúc đẩy Liên minh châu Âu EU.
Và các nước thành viên sớm phê chuẩn Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư EVIPA nhằm sớm mang lại lợi ích thiết thực cho các bên ký.
Hai bên nhất trí tăng cường hơn nữa trao đổi đoàn cấp cao, hợp tác chặt chẽ và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn đa phương.
Thụy Điển là nước công nghiệp phát triển đầu tiên công nhận và thiết lập quan hệ ngoại giao với nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Ngay từ khi đất nước ta còn trong chiến tranh năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm.
Và cũng là nơi có phong trào đoàn kết ủng hộ Việt Nam mạnh mẽ trong suốt cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc.
Và thống nhất đất nước của Việt Nam.
Hình ảnh cố Thủ tướng Olof Palme dương cao bó đuốc rực lửa dẫn đầu đoàn biểu tình chống chiến tranh xâm lược Việt Nam.
Đã trở thành biểu tượng cho mối quan hệ hai nước.
Nhiều thế hệ người Việt Nam sẽ mãi mãi khắc ghi tình hữu nghị mà chính phủ và nhân dân Thụy Điển đã dành cho nhân dân Việt Nam suốt 50 năm qua.
Trước khi đến với phần trò chuyện cùng với vị khách mời trong chương trình ngày hôm nay.
Thì hãy cùng chúng tôi theo dõi một đoạn ghi nhận ngắn ngay sau đây.
50 năm trước, khi cuộc chiến tranh giữa Mỹ và Việt Nam đang ở giai đoạn đỉnh điểm.
Thụy Điển là quốc gia phương Tây đầu tiên thiết lập quan hệ với Việt Nam.
Chính trị gia Olof Palme, người sau này trở thành thủ tướng của Thụy Điển.
Dẫn đầu cuộc rước đuốc tuần hành chống chiến tranh Việt Nam trên đường phố Stockholm vào năm 1975.
Hơn 2,7 triệu người dân, tương đương với 1 phần 3 dân số Thụy Điển lúc bấy giờ.
Đã ký đơn lên án cuộc chiến tranh tại Việt Nam và kêu gọi chấm dứt các vụ ném bom giết hại dân thường.
Nhiều thập niên sau khi chiến tranh kết thúc, tình hữu nghị Việt Nam Thụy Điển cũng có thêm một biểu tượng mới.
Hình ảnh công chúa kế vị Victoria Ingrid Alice Desiree bình dị, thân thiện dạo bước giữa thủ đô Hà Nội, thành phố vì hòa bình.
Hay hình ảnh công chúa kế vị cùng Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Tham dự diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Thụy Điển với chủ đề.